Vào đêm ngày 3 tháng 9, tại km 1298+ trên quốc lộ 1, thuộc địa phận thôn Bình Chính, xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, đã xảy ra một vụ cháy ô tô khách giường nằm. Rất may là không có thương vong về người.
Xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 43B 02457 do ông Phạm Thống sinh năm 1973, trú tại xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, điều khiển chở 15 hành khách và hai phụ xe lưu hành theo hướng Bắc Nam.
Đến đoạn đường trên, ông Thống phát hiện trên xe có mùi khét, điều khiển xe vào lề đường để kiểm tra và hô hoán cho hành khách thoát ra bên ngoài khi xe mới bị cháy phần đầu.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Công an tỉnh Phú Yên đã huy động hai xe chuyên dụng đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do lửa cháy quá nhanh nên nhiều hàng hóa, vật dụng của hành khách bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên đang tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.